Theo giáo sư tiến sĩ Vũ Trọng Hồng, nguyên Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, nguyên nhân của thực trạng trên sâu xa bắt nguồn từ việc phát triển đồng loạt các thủy điện nhỏ và vừa.

Qua đây chúng ta cần nghiêm túc đánh giá lại các tác động của thủy điện nhỏ và vừa đối với môi trường và điều kiện sống của người dân vùng ảnh hưởng.
Từ đó, cần thắt chặt lại việc cấp phép xây dựng các thủy điện loại này, đồng thời tập trung nghiên cứu các loại năng lượng tái tạo như năng lượng mặt trời, năng lượng gió đáng quan tâm và đầu tư nghiên cứu, vừa giải quyết được việc thiếu năng lượng, vừa bảo đảm được các lợi ích về môi trường và cộng đồng dân cư.